Phan Hải An ạ. Thận của chúng ta có vai trò quan trọng như thế nào đối với cơ thể và một số những cái vấn đề mà thận hay gặp phải là gì?
Thận có một vai trò rất quan trọng đối với cơ thể và như là các quý vị đã biết, thận là một trong năm cái cơ quan quan trọng nhất mà chúng ta thấy là để duy trì được cuộc sống.
Cái chức năng cơ bản của thận đó là vấn đề lọc bỏ các cái chất độc cũng như là những cái sản phẩm cặn bã mà do cơ thể trong quá trình chuyển hóa và trong cái duy trì cuộc sống của mình hình thành.
Để giữ cho cơ thể khỏe mạnh, thận có thể duy trì cho chúng ta sự cân bằng về nước, về các chất điện giải ở trong máu, hay là nó có một vai trò rất quan trọng nữa trong vấn đề sản xuất ra các cái nội tiết tố.
Những nội tiết tố này sẽ tham gia vào quá trình điều chỉnh huyết áp, giữ cho huyết áp được cân bằng, giữ cho máu của chúng ta đủ, tức là nó tạo ra các hồng cầu ở trong máu, giữ cho máu đủ để cơ thể mình khỏe mạnh, có năng lượng để có thể hoạt động, duy trì được cuộc sống.
Và đặc biệt là nó duy trì cho.
Chúng ta có một cái bộ xương chắc khỏe. Thì đấy là những cái vai trò rất quan trọng của thận. Và bên cạnh đó nó cũng còn có một cái chức năng nữa cũng vô cùng quan trọng, đó là nó giữ lại cho cơ thể những cái gì mà cơ thể cần.
Ví dụ như chúng ta không để lọt mất các tế bào máu hồng cầu hay là các cái protein, các cái kháng thể hay là một số các cái protein mang những cái chất rất cần thiết cho cơ thể.
Như vậy thận đóng vai trò rất quan trọng và nói tóm lại, nó giúp cho chúng ta giữ được một cơ thể khỏe mạnh.
Sảng khoái và cho chúng ta một cuộc sống rất là thoải mái.
Vâng ạ, vậy thì khi mà cái thận của chúng ta có vấn đề thì sẽ gây ra những cái hậu quả gì cho sức khỏe ạ?
Nếu thận chúng ta mà bị ốm thì thực sự là tất cả những cái vai trò của thận mà nó đảm đương sẽ không thể nào thực hiện được một cách hoàn hảo.
Vì vậy cho nên cơ thể của mình thứ nhất là nó sẽ mất đi cái cảm giác thoải mái và sảng khoái mà chúng ta vẫn thường có.
Chúng ta ngủ dậy mỗi một buổi sáng người ta cảm thấy rất là sung sướng.
Muốn bắt đầu một ngày làm việc mới. Thì đối với những người bị bệnh thận, họ chẳng muốn bắt đầu một ngày làm việc mới.
Họ chỉ muốn cảm giác thấy nó cứ uể oải, mệt nhọc, hay là cái việc đi tiểu nó cũng có những cái rối loạn.
Rồi huyết áp có thể bị ảnh hưởng, tăng huyết áp, người có thể bị thừa nước vì không loại bỏ được những cái chất thải ra ngoài.
Và đồng thời là máu của chúng ta thiếu khi mà thận không hoạt động được, thiếu máu, xương của chúng ta không tốt, không có đủ cái độ chắc bền.
Người ta sẽ đau xương.
Hoặc thậm chí có những tình trạng nặng là gây đến những tình trạng gãy xương, bệnh lý.
Vì vậy cho nên là đối với những cái người mà bị bệnh thận thì nó tùy theo mức độ.
Ở những giai đoạn sớm có thể chưa có biểu hiện gì nhiều, nhưng ở những giai đoạn muộn thì nó ảnh hưởng đến toàn bộ cuộc sống của chúng ta.